Theo kế hoạch của Bộ Thông tin và Truyền thông, kể từ ngày 16 tháng 11 tới đây, các nhà mạng lớn như Vinaphone, Mobifone và Viettel sẽ triển khai dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số đối với thuê bao trả sau.
Sau 3 tháng, việc này sẽ áp dụng với toàn bộ thuê bao trả trước. Đến thời điểm hiện tại, các nhà mạng cho biết đã sẵn sàng cho quá trình chuyển đổi.
Rất nhiều thuê bao di động như ông Trần Việt Tân đã biết đến thông tin về việc được chuyển mạng giữ nguyên số vào tuần tới.
Nếu như trước đây, việc chuyển mạng đồng nghĩa với phải thay đổi số điện thoại, gây tâm lý e ngại cho người dân, thì giờ với chính sách này, việc chuyển đổi sẽ thuận tiện hơn. Cái số của mình nó là số làm ăn hoặc là số bạn bè đã biết hết rồi. Nếu mà bây giờ mà chuyển như thế này thì cực kỳ là tiện lợi. Nếu bây giờ mà được cho chuyển đổi theo cái hình thức như vậy thì nó rất là linh động và rất là hài hòa cho khách hàng.
Vinaphone là một trong ba nhà mạng lớn sẽ tham gia đợt này và đến nay đã cơ bản hoàn thiện các hệ thống hạ tầng kỹ thuật, phần mềm tính cước.
Kênh bán hàng, đào tạo đội ngũ, sẵn sàng phục vụ người dân thực hiện chuyển mạng giữ số vào ngày 16 tháng 11 tới đây.
Chúng tôi đều nhận thấy rằng là dịch vụ chuyển đổi số đem lại rất nhiều lợi ích cho khách hàng cũng như cho cộng đồng.
Thứ nhất thì một cái rõ ràng là khách hàng có thể có nhiều lựa chọn hơn.
Cái thứ hai là khi mà cái rào cản chuyển mạng phải chuyển số nó không còn thì buộc các nhà mạng phải tập trung nhiều hơn vào công tác nâng cao cái chất lượng dịch vụ chăm sóc khách hàng.
Ngoài cái mong muốn được sử dụng cái dịch vụ.
Thì người dân, người sử dụng còn mong muốn về cái chất lượng của cái dịch vụ của mình phải tốt.
Đứng ở góc độ là cái chất lượng của cuộc gọi, góc độ vùng phủ sóng, góc độ của cái cước phí phải chi trả.
Và khi đó thì các nhà mạng phải cạnh tranh với nhau.
Theo dự kiến, mức phí mà người dân phải nộp khi đăng ký dịch vụ chuyển mạng giữ nguyên số là khoảng 120.000 đồng.
Các thuê bao di động sẽ có 45 ngày để hoàn tất các nghĩa vụ cam kết.
Và thanh lý hợp đồng với doanh nghiệp chuyển đi.
Thời gian này được tính kể từ thời điểm trung tâm chuyển mạng gửi tin nhắn SMS thông báo lịch chuyển mạng.
Bên cạnh đó, các nhà mạng đã thống nhất về thời gian tối thiểu giữa hai lần chuyển mạng của một thuê bao là 90 ngày, kể cả ngày nghỉ.